Quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết của truyền hình nhân dân.
Thưa quý vị và các bạn, đến sáng nay, bão số 13 đã ở khu vực phía nam của huyện đảo Hoàng Sa.
Đến 16 giờ ngày hôm nay, vị trí tâm bão ở khoảng 16,2 độ Vĩ Bắc, 109,5 độ Kinh Đông.
Trên vùng biển từ Quảng Bình đến Quảng Ngãi, sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 11, giật cấp 14.
Trong 24 đến 48 giờ tiếp theo, bão di chuyển chủ yếu theo hướng Tây Tây Bắc.
Mỗi giờ đi được từ 15 đến 20 km, đi vào đất liền các tỉnh từ Hà Tĩnh đến Thừa Thiên Huế.
Và suy yếu dần thành áp thấp nhiệt đới.
Đến 16 giờ ngày 15 tháng 11, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở khoảng 17,6 độ Vĩ Bắc, 105,8 độ Kinh Đông.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6, giật cấp.
Trong 48 đến 72 giờ tiếp theo, áp thấp nhiệt đới di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc.
Mỗi giờ đi được từ 10 đến 15 km, đi sâu vào đất liền và suy yếu thành một vùng áp thấp.
đến mười sáu h ngày mười năm tháng mười một vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở khoảng mười chín một độ vị bắc một trăm linh hai tám độ kinh đông
sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới ở khoảng mười chín một độ vị bắc một trăm linh hai tám độ kinh đông

Sức gió mạnh nhất ở trung tâm vùng áp thấp giảm xuống dưới cấp 6.
Do ảnh hưởng của hoàn lưu bão số 13, trong ngày hôm nay ở vùng biển phía tây khu vực Bắc Biển Đông.
Bao gồm cả vùng biển huyện đảo Hoàng Sa và phía bắc khu vực giữa Biển Đông có mưa bão, gió mạnh cấp 8, cấp 10.
Vùng gần tâm bão cấp 11, cấp 12, giật cấp 15, sóng biển cao từ 4 cho đến 6 mét, vùng gần tâm bão từ 8 cho đến 10 mét, biển động dữ dội.
Vùng biển từ Hà Tĩnh đến Quảng Ngãi, bao gồm cả huyện đảo Cồn Cỏ, Lý Sơn, có gió mạnh dần lên cấp 7, cấp 8.
Vùng gần tâm bão cấp 9, cấp 10, giật cấp 12, biển động rất mạnh.
Đó là diễn biến thời tiết trên biển, còn trên đất liền.
Từ sáng và trưa nay trở đi, trên đất liền các tỉnh từ Hà Tĩnh đến Quảng Nam có gió mạnh dần lên cấp 6, cấp 7.
Sau tăng lên cấp 8, vùng ven biển có nơi cấp 9 và giật cấp 11.
Khu vực các tỉnh từ Hà Tĩnh đến Thừa Thiên Huế, nơi vùng tâm bão đi vào trong đêm nay sẽ có gió mạnh cấp 7.
Các huyện ven biển có gió mạnh cấp 8 đến cấp 9.
Không chỉ gây gió mạnh, từ hôm nay Trung Bộ được dự báo cũng có mưa.
Vùng mưa sẽ trải dài suốt các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào cho đến Bình Định.
Nhưng tâm mưa sẽ là khu vực từ Hà Tĩnh đến Quảng Nam với cường độ đạt cấp mưa to đến rất to.
Dự tính tổng lượng mưa từ hôm nay cho đến hết ngày 16 tháng 11 phổ biến là từ 150 cho đến 250 mm, có nơi trên 350 mm.
Khu vực Thanh Hóa, Nghệ An và Quảng Ngãi sẽ có mưa từ 50 cho đến 150 mm.
Do mưa lớn kéo dài nên khả năng trong hôm nay và ngày mai trên các sông từ Thanh Hóa đến Quảng Ngãi sẽ xuất hiện một đợt lũ.
Trong đó đỉnh lũ trên sông từ Hà Tĩnh đến Quảng Nam sẽ ở mức báo động 2 cho đến báo động 3, có sông trên mức báo động 3.
Cũng do có mưa nên nhiệt độ trong ngày hôm nay ở các tỉnh miền Trung đều không cao.
Khu vực từ Thanh Hóa đến Quảng Ngãi hạ xuống chỉ còn từ 24 cho đến 26 độ.
Trong khi ở các tỉnh từ Bình Định trở vào đến Bình Thuận, nhiệt độ giao động trong khoảng từ 27 cho đến 30 độ.
Bão số 13 di chuyển gần hơn vào đất liền, chủ yếu chỉ khiến cho khu vực phía bắc của Tây Nguyên là các tỉnh.
Tum và Gia Lai chuyển nhiều mây hơn và có mưa rải rác về chiều và tối.
Trong khi đó, ở phía Nam Tây Nguyên và Nam Bộ nằm ở rìa xa của cơn bão nên thời tiết ít chịu tác động.
Tại đây trong ngày hôm nay vẫn duy trì trạng thái nắng giáo.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày ở Tây Nguyên giao động trong khoảng từ 25 cho đến 28 độ.
Còn ở các tỉnh Nam Bộ, nhiệt độ là từ 30 cho đến 32 độ.
Trở ra với phía Bắc, dự báo trong ngày hôm nay, Bắc Bộ vẫn duy trì trạng thái ít mây, ngày nắng mạnh.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày giao động trong khoảng từ 27 cho đến 30 độ.